Hôm nay ngày 1 tháng 6, ngày làm việc thứ 11 của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận nhiều dự án luật quan trọng.
Theo đó, buổi sáng, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của các luật liên quan đến luật quy hoạch.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều, Quốc hội nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra về dự án luật chăn nuôi.
Sau đó, chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội Phan Xuân Dũng.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đo đạc và bản đồ.
Các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật này.
Cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo, làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội có ý kiến.